Kể từ ngày 25 tháng 8 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn sẽ cấm triệt để mọi hoạt động nung đốt lò gạch thủ công.
Tại khu vực thành phố, thị trấn, thị tứ, khu vực gần các khu dân cư, gần khu vực canh tác trồng lúa và hoa màu.
Các khu vực còn lại sẽ triển khai từ ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Thế nhưng khi quyết định này được ban hành, nhiều địa phương trong tỉnh Bắc Kạn còn lúng túng trong việc thực hiện.
Bởi khi những lò gạch thủ công bị xóa bỏ thì đồng nghĩa với việc hàng trăm lao động mất việc làm.
Dù đã có lộ trình, tuy nhiên, việc chuyển đổi ngành nghề, tạo sinh kế cho người lao động tại các lò gạch hiện nay vẫn đang là bài toán khó.
Gần 10 năm nay, chị Nông Thanh Huyền đã gắn bó với nghề làm gạch thủ công.
Dù mưa nắng vất vả thế nhưng nghề làm gạch vẫn là nghề mang lại thu nhập ổn định cho gia đình.
Quanh năm gắn liền với công việc làm gạch, đất sản xuất nông nghiệp cũng không còn.
Khi biết có chủ trương sẽ xóa bỏ lò gạch nung thủ công khiến chị và nhiều người lao động ở đây vô cùng lo lắng.
Ví dụ như ở đây mà cấm gạch thì chị em công nhân chúng tôi ở đây chắc chắn sẽ trong thời gian đầu sẽ không có công ăn việc làm trước tiên đã. Sẽ không.
Cái đấy là sẽ ảnh hưởng đến cái kinh tế.
Nếu mà cấm vào gạch thì chúng tôi cũng chả biết làm gì.
Ruộng thì không có thì giờ chúng tôi cũng có tuổi rồi chả biết đi đâu.
Chỉ loanh quanh ở nhà trông con mới kiếm thêm từ lò gạch thôi.
Hợp tác xã Tuân Đức là một trong những cơ sở sản xuất gạch nung thủ công lớn nhất thành phố Bắc Kạn.
Lúc cao điểm, cơ sở này có thể tạo việc làm ổn định cho 150 lao động ở địa phương.
Trước chủ trương xóa bỏ lò gạch thủ công, lãnh đạo hợp tác xã này cho biết.
Tuy đã được tuyên truyền vận động xóa bỏ lò gạch từ trước đó.
Thế nhưng hiện nay đơn vị vẫn chưa nhận được bất cứ văn bản giấy tờ nào.
Từ chính quyền yêu cầu bắt buộc xóa bỏ lò gạch thủ công.
Thế nên việc thực hiện chủ trương tại cơ sở này đến nay vẫn còn nhiều lúng túng. Với chủ trương của chính phủ về việc xóa bỏ lò gạch thủ công hiện nay là cần thiết, thế nhưng đối với những địa phương còn gặp nhiều khó khăn như Bắc Kạn, cuộc sống của người dân còn phụ thuộc vào những lò gạch thủ công, thì việc cân nhắc tạo sinh kế cho bà con sau khi xóa bỏ lò gạch thủ công hoặc có biện pháp chuyển đổi công nghệ sản xuất gạch là điều hết sức cần thiết. Bây giờ theo tôi mong muốn là cái cấm cái lò thủ công chúng tôi hoàn toàn nhất trí. Tôi xin ý kiến của các cấp lãnh đạo là cho chúng tôi chuyển đổi từ nung đốt thủ công chuyển sang nung đốt công nghệ cao như các.
Công việc gia đình tôi, hai là đảm bảo cho người công nhân mà chúng tôi duy trì được cái nghề của chúng tôi làm được lâu dài. Với những người lao động trong hợp tác xã gạch Tuân Đức.
Làm gạch từ lâu đã trở thành công việc giúp người dân thoát nghèo, cải thiện và nâng cao đời sống.
Tuy nhiên, những đòi hỏi về chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng bền vững.
Bảo vệ môi trường là hết sức cần thiết.
Do đó việc tạo ra một cơ chế thông thoáng.
Giúp hỗ trợ khuyến khích các cơ.
Sở đầu tư về công nghệ, chuyển đổi sang phương thức khác như lò đứng.
Lò nung Tuy Len là giải pháp cần được tỉnh Bắc Kạn cân nhắc.
Bởi giải pháp này vẫn tiếp tục tạo sinh kế cho người lao động.
Lại góp phần bảo vệ môi trường và sức khỏe của nhân dân.